Nhằm khắc phục tình trạng thiếu máu cho cấp cứu và điều trị người bệnh tại các bệnh viện, nhất là dịp cuối năm.
Ngày 28 tháng 11 tại Ninh Bình, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Tổng công ty xi măng Việt Nam.
Phối hợp với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Ninh Bình.
Tổ chức Ngày hội hiến máu tình nguyện với chủ đề Giọt hồng vi xem lần thứ 10 năm 2020.
Trong 5 năm trở lại đây, tỉnh Ninh Bình đã có trên 50.000 lượt tình nguyện viên tham gia hiến máu.
Và tiếp nhận 40.000 đơn vị máu đáp ứng kịp thời cơ bản về máu trong điều trị bệnh.
Tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh và trung ương.
Ngày hội hiến máu tình nguyện với chủ đề Giọt hồng Vi Xem lần thứ 10 năm 2020.
Thu hút hơn 300 cán bộ đoàn viên thanh niên của các công ty xi măng.
Thuộc Tổng công ty xi măng Việt Nam khu vực phía Bắc.
Dự kiến ngày hội thu được trên 300 đơn vị máu.
Đóng góp thêm vào ngân hàng máu của tỉnh và cả nước.
Giúp các cơ sở y tế có thêm nguồn máu điều trị cho người bệnh.